Dự báo từ đêm nay cho đến 3 ngày tới.
Trên khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Thời tiết phổ biến là ban ngày nắng nhiều mây.
Đến khoảng tối và đêm ngày 24 sang ngày 25.
Khả năng mưa rông sẽ quay trở lại trên khu vực.
Do có mưa rông trở lại.
Người dân cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới đạt mức cao nhất.
Trong khoảng 33 ba mươi sáu độ.
Có nơi là trên 37 độ.
Tại khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết chủ đạo.
Là ngày nắng gián đoạn.
Khu vực vùng núi có mưa rào và rông vài nơi.
Vào thời điểm chiều tối và đêm.
Những cơn mưa rào và rông sẽ tăng cường hơn.
Ở trên khu vực trong tối ngày 24.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ thấp hơn.
Ở các tỉnh phía đông.
Chỉ có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất.
Là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục ít mưa kèm theo nắng nóng.
Ở trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất.
Trong ngày là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ.
Vào ngày 24 sẽ có mưa vài nơi.
Ở trên khu vực.
Tuy nhiên không có tác động giải nhiệt.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Trong 3 ngày tới sẽ có nắng nóng gai gắt.
Đến đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh còn lại từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết sẽ dịu hơn.
Với nhiệt độ cao nhất ngày chỉ từ 32 đến 34 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên sẽ tiếp tục có mưa rải rác.
Vào chiều tối trong 3 ngày tới.
Thậm chí từ ngày 24, mưa rông có xuống.
Gia tăng hơn ở trên toàn khu vực.
Vào ban ngày mưa giảm, trời có nắng.
Nhưng không quá gai gắt.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Nam Bộ cũng có mưa.
Về chiều tối trong 3 ngày tới.
Ban ngày trời nắng với cường độ vừa phải.
Và nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó sẽ giảm nhẹ về mức là 30 ba mươi ba độ.
Trong ngày 24.
Do mưa rông tăng cường trên khu vực.